Các tỉnh miền Trung xảy ra trận lũ lụt lịch sử.
Lũ trồng lên lũ, ảnh hưởng sâu rộng và tác động gây tổn thất, thiệt hại cho toàn khu vực.
Và những ngày qua, mưa lớn kéo dài một lần nữa khiến giải đất này hứng chịu không ít thiệt hại.
Trong đó đã có tới 18 người chết, mất tích và bị thương.
Còn thiệt hại về kinh tế thì chưa thể thống kê hết.
Những thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin trưa ngày hôm nay.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong những ngày qua, do mưa lớn kéo dài gây ngập lụt cục bộ.
Tại một số khu vực trũng thấp ven sông các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, hiện tỉnh Quảng Bình có 33 xã trên 2.232 hộ ngập lụt.
Tỉnh Quảng Trị có 15 xã bị ngập từ 0,5 đến 2 mét.
Tỉnh Thừa Thiên Huế có 54 xã ngập lụt.
Trong đó có 6 xã ven sông Bồ, sông Âu Lâu.
Huyện Phong Điền có 3 xã.
Ngoài ra còn ba xã ven sông Yên, huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng cũng chìm trong biển nước.
Mưa lũ đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Nghệ An 2, Thừa Thiên Huế 1, Hòa Bình 1.
Và 10 người mất tích tại Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Căn nhà bị tốc mái và khoảng hơn 2.000 hecta lúa.
Gần 400 hectare hoa màu.
Chín hectare nuôi trồng thủy sản bị ngập úng hư hại.
Mưa lũ cũng khiến 44 vị trí trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở ách tắc.
Tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Mưa lớn liên tục kéo dài gây sạt lở nghiêm trọng tại xã Đưng Cơ Nớ.
Theo số liệu ban đầu, đường Trường Sơn Đông sạt lở một điểm dài khoảng 20 mét.
Một số vị trí mặt đường và hệ thống thoát nước bị xói trôi hoặc vùi lấp.
Nhiều đoạn đường giao thông nông thôn cũng bị hư hỏng.
Các cơ quan đơn vị và địa phương huy động lực lượng công an, quân sự lập chốt chặn.
Cảnh báo nguy hiểm đối với người và phương tiện đi qua khu vực bị sạt lở.
Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng của mưa lũ, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk hiện có tới hơn 400 ngôi nhà bị ngập lụt.
Quyết tâm bảo vệ an toàn tính mạng cũng như tài sản của nhân dân.
Những ngày qua, lực lượng công an huyện đã triển khai 100% quân số, ứng trực ngày đêm.
Để kịp thời giải cứu người dân từ các vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được khi lực lượng công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đang triển khai lực lượng tìm ứng cứu 14 người dân đi canh tác.
Ở các tròi dãy bị nước lũ bất ngờ đổ về cô lập, không thể trở về với gia đình.
Sau nhiều giờ đồng hồ vượt nước lũ chảy xiết, lực lượng công an đã tiếp cận.
Đưa được 14 người dân này về đến nơi an toàn.
Nhà mình có 5 người, sáng nay tối qua nước mưa nhiều, sáng nay nước dâng lên cao.
Hôm nay công an xã cũng đi vào cứu em ấy, với gia đình với mấy người cũng thoát nạn.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày.
Từ thượng nguồn đổ về bất ngờ đã khiến hàng trăm hộ dân ở huyện Ea Súp phải hứng chịu thiệt hại nặng nề.
Hôm qua là cũng mưa cũng dai dẳng như xong thì tầm 8 giờ là bắt đầu nước lên là lên nhanh, không kịp rửa tay.
Nhất là trâu bò, gà qué là trôi đi hết.
Lực lượng công an huyện đã là hết sức nỗ lực cố gắng, từng đồng chí cán bộ chiến sĩ.